Xét xử cả ba bị cáo đều thành khẩn ăn năn hối hận và đã được tòa cho áp dụng nhiều tình tiết giảm nhẹ như khai báo thành khẩn, nhân thân tốt, được tặng thưởng nhiều bằng khen trong quá trình công tác.
Tính tới thời điểm xét xử, ba bị cáo đã nộp số tiền khắc phục hậu quả là hơn 7 tỷ đồng.
Ngoài ra, bản án sơ thẩm còn tuyên buộc bị cáo Nguyễn Tuấn Hùng tiếp tục phải nộp hơn 31 tỷ đồng để bồi thường cho Ocean Bank. Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, giai đoạn 2014-2018 thì cứ
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xử lý những vụ xâm hại dâm ô trẻ em. Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. Cuối tháng 6 năm 2016, tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một cháu gái đã kể nhiều lần bị một người sống cùng chung cư đưa ra góc cầu thang xâm hại tình dục.
Tháng 1 năm 2017, tại Hoàng Mai, Hà Nội, một người mẹ làm đơn tố giác Cao Mạnh Hùng, quê Thái Bình, tạm trú tại quận Hoàng Mai, có hành vi xâm hại tình dục với bé gái 8 tuổi nhiều lần.
Không lâu sau, cũng trong năm 2017, thông tin một cháu bé 11 tuổi tại xã An Phước.
Huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị cha ruột và ông nội thay nhau cưỡng hiếp.
Riêng trong năm 2018, con số 1.547 vụ xâm hại trẻ em đã khiến xã hội bàng hoàng.
Sang những tháng đầu năm 2019, liên tiếp những vụ việc đau lòng như một giáo viên chủ nhiệm có hành vi sờ mông, sờ đùi nữ học sinh trường tiểu học Tiên Sơn, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Hay gần đây nhất, việc đối tượng xâm hại bé gái trong thang máy ở thành phố Hồ Chí Minh. Ở đây cái.
Hành vi này nó không phải là một cái hành động thông thường của những cái tình cảm giữa người chú hay người bác đối với trẻ em.
Mà đây là thể hiện rõ một cái hành vi là gì?
Nó vi phạm đạo đức và vi phạm đối với những cái mà luật trẻ em được bảo vệ quyền trẻ em đã quy định.
Bản thân là pháp luật, bộ luật hình sự cũng quy định.
Theo tiến sĩ Nguyễn Thanh Thùy, khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Sở dĩ vẫn còn có những khó khăn trong xử lý tội phạm xâm hại tình dục trẻ em và dâm ô.
Là bởi Bộ luật hình sự năm 2015 chưa có một văn bản hướng dẫn cụ thể thế nào là hành vi dâm ô.
Cũng như chưa quy định rõ bộ phận nào là bộ phận kích thích tình dục.
Nên dẫn đến các cơ quan thực thi vận dụng theo cách hiểu khác nhau.
Trước hết phải khẳng định rằng là từ những vụ án đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Liên quan đến những hành vi mang tính chất quấy rối tình dục, đặc biệt là đối với đối tượng là trẻ em.
Thì có thể thấy rằng là một số vấn đề cần bàn là về liên quan đến việc quy định của pháp luật hiện hành của chúng ta.
Cần phải lấp đầy những cái khiếm khuyết.
Cụ thể ở đây là theo quy định của rất là nhiều quốc gia trên thế giới.
Thì những cái hành vi mang tính chất quấy rối ở đây.
Thậm chí là chỉ là hôn mà không được sự đồng ý của phía cha mẹ hoặc là các em.
Thì những hành vi này đã được xếp vào những hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí là vi phạm pháp luật hình sự.
Nhưng đối với nước chúng ta thì hiện nay thì quy định của pháp luật.
Mới chỉ dừng lại tạm thời theo tinh thần của cái thông tư liên tịch số 01 của năm 1998.
Giữa Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Nội vụ hướng dẫn về hành vi dâm ô.
Trong đó thì rất là bất lợi cho những vụ án gần đây.
Và chúng ta cũng có thể thấy rằng dư luận vẫn nói là đi vào chìm xuồng đấy.
Chìm xuồng ở đây không phải do các cơ quan tiến hành tố tụng.
Mà do luật của chúng ta hiện nay chưa có những cái cơ chế.
Để cho tạo ra một cái cơ sở pháp lý cho việc xét xử hình sự.
Trong khi tình trạng.
Xâm hại tình dục, dâm ô trẻ em có yếu tố tăng.
Thì thực tế đa số trẻ hiện nay còn thiếu các kỹ năng tự bảo vệ mình.
Khi bị kẻ xấu cố tình lợi dụng.
Bên cạnh đó, số đông các đối tượng xâm hại tình dục trẻ em.
Là người có trách nhiệm nuôi dưỡng, quản lý trẻ em.
Như giáo viên, bảo mẫu, cha mẹ ruột hay cha dượng.
Địa điểm xâm hại thường diễn ra ở những nơi vắng người qua lại.
Ở vùng nông thôn là đồi núi, cánh đồng, thậm chí cả nhà chùa, nhà thờ.
Còn thủ đô thì những nơi thiếu sự giám sát của người lớn.
Như con hẻm, thậm chí là thang máy của những tòa nhà cao tầng.
Không lắp camera.
Bên trong của con phát triển ngoài sự kiểm soát của các con. Thế thì nếu như chúng ta không có sự định hướng, không có sự giáo dục để con thích nghi với nó và con phòng tránh thì tôi nghĩ rằng cái hậu quả rất là khôn lường. Bên cạnh những khó khăn do mặt khách quan.
Thì hiện nay còn nhiều gia đình đang lưỡng lự trong cách giải quyết.
Dẫn đến khai báo muộn, không biết cách thu giữ vật chứng cần thiết.
Để giao nộp cho cơ quan chức năng.
Điều này vô hình chung đã tạo điều kiện để người thực hiện hành vi phạm tội.
Có đủ thời gian xóa hết dấu vết.
Dẫn đến khó khăn trong việc thu thập chứng cứ, điều tra, xét xử.
Những con số thống kê xâm phạm.

Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra khiến xã hội căm phẫn.
Vì vậy, để ngăn chặn tình trạng xâm hại tình dục dâm ô trẻ em.
Thì bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự quyết liệt của cả hệ thống chính trị và nhiều tổ chức xã hội.
Trung bình, mỗi tháng đường dây nóng bảo vệ trẻ em.
Thuộc Cục Chăm sóc và Bảo vệ Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp nhận hàng chục cuộc gọi nhờ tư vấn, can thiệp.
Cho những trường hợp trẻ em bị xâm hại và tổn thương.
Về mặt tinh thần và thể chất.
Tuy nhiên, thực tế để xử lý một trường hợp trẻ bị xâm hại.
gặp rất nhiều khó khăn. Đối với lại cái trẻ em vị thành niên thì khi mà cái thể chất, tinh thần và đặc biệt cái nhận thức của các cháu chưa đủ thì các cháu vấn đề.
Lời khai có khi là nó không rõ ràng để cho phục vụ cơ quan điều tra. Trong trường hợp để lại dấu vết thì thường thường nó sẽ không kịp thời ngay để mà chúng ta thu thập rồi là bằng các hoạt động khác như là đi giám định thì không thực hiện.
Ngay để qua một cái thời gian nhất định nào đó, 2, 3, 4 ngày hoặc một thời gian nhất định, 1, 2, 3 tuần.
Thì rõ ràng là gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Nên chăng thì phải có những cái chế định bổ sung.
Để làm sao đó có một cái quy định nó chặt chẽ hơn.
Mặc dù pháp luật chúng ta cũng đã quy định rất là cụ thể, rất là rõ nét.
Nhưng về mặt dư luận có thể rất là hoang mang.
Nhưng tôi cho rằng cái này thì chúng ta vẫn phải tôn trọng.
Quyền của cơ quan điều tra.
Để người ta xác định làm rõ cái hành vi có thỏa mãn hay không.
Thì lúc đấy mới xác định tiến hành khởi tố hay không khởi tố vụ án.
Điều 112 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Về tội hiếp dâm trẻ em, xử phạt kẻ hiếp dâm trẻ dưới 16 tuổi.
Với khung hình phạt thấp nhất là từ 7 đến 15 năm tù.
Trong mọi trường hợp giao cấu với trẻ em chưa đủ 13 tuổi.
Đều là phạm tội hiếp dâm trẻ em.
Và người phạm tội bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Tuy nhiên, điều khó khăn khi xử lý các vụ án này.
Là công tác thu thập chứng cứ để kết tội kẻ thù ác còn nhiều kẽ hở.
Quy trình tiếp nhận tin trình báo trải qua nhiều bước.
Phần nào xóa các dấu vết hung thủ để lại sau những vụ xâm hại tình dục.
Với hành vi dâm ô mà được hiểu như hiện nay.
Đó là phải là có sự đụng chạm về tác động.
Đối với những cái bộ phận sinh dục trên cơ thể con người.
Có thể tác động đến bộ phận sinh dục của cái nạn nhân.
Hoặc bắt nạn nhân tác động đến cái bộ phận sinh dục.
Của mình hoặc của người khác.
Cái điều đấy là rất là khó.
Như vụ là ở Bắc Giang chẳng hạn.
Với những hành vi véo mũi, véo tai của người thầy giáo đó.
Lúc đầu thì có thể khai là cả những hành vi mang tính chất nhạy cảm hơn.
Nhưng về sau thì cũng nói rằng là tôi ký vào biên bản là do quá hoảng loạn.
Rồi sau đó thì lại thay đổi cái lời khai của mình.
Thể đề xuất rằng là trong thời gian tới.
Thì các nhà làm luật của chúng ta cần phải nghiên cứu một cách nhanh chóng.
Trong việc bổ sung thêm những hướng dẫn.
Về việc xác định được thế nào là hành vi dâm ô.
Ngoài hành vi hiếp dâm, các hành vi dâm ô trẻ em.
Theo quy định hiện hành cũng bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Nhưng hành vi dâm ô thường không để lại dấu vết trên cơ thể nạn nhân.
Nên khi phát hiện những bất thường về tâm lý hoặc qua lời kể của trẻ.
Mà nghi ngờ trẻ có thể bị dâm ô.
Thì cha mẹ và người thân cần trình báo cơ quan công an càng sớm càng tốt.
Điều này tạo điều kiện cho quá trình điều tra xác minh.
Lấy lời khai dễ.

Tình trạng tội phạm xâm hại trẻ em diễn ra gây bức xúc trong dư luận.
Với chức năng và nhiệm vụ trách nhiệm xã hội của mình.
Lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dư luận vào cuộc tham gia phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Đối với loại tội phạm này.
Đồng thời lực lượng công an cũng luôn nắm chắc tình hình.
Phát hiện sớm các vụ việc phát sinh và kiên quyết xử lý theo luật định.
Để vừa răn đe tội phạm và phát động phong trào quần chúng.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm xâm hại trẻ em.
Tuy nhiên, như chúng tôi phân tích ở trên, có những khó khăn cả về mặt khách quan.
Chủ quan trong việc xử lý loại tội phạm này nên muốn giải quyết một cách triệt để.
Tránh gây bức xúc trong dư luận thì chúng ta phải luật hóa từng hành vi cụ thể.
Ví dụ như khoảng cách, hành vi tiếp xúc với trẻ, phân biệt rõ các khái niệm.
Quý mến, âu yếm với các hành vi được coi là phạm tội.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 6.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ với hội tụ gió lên đến độ cao 5.000 m.
Nên khu vực Bắc Bộ đến Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, lũ ống và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 6, trên các sông suối ở vùng Bắc Bộ và các sông suối nhỏ.
Vùng núi ở Thanh Hóa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 3 mét, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang và vùng núi tỉnh Thanh Hóa.
Cần chú ý ngập lụt ở vùng trũng thấp tại các khu vực trên.
Để chủ động ứng phó trước diễn biến của mưa lớn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, thường xuyên liên hệ, nắm bắt tình hình thiên tai tại các địa phương.
Đơn vị này cần tiếp tục đôn đốc Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Thực hiện nghiêm túc công văn số 62 ngày 27 tháng 5 năm 2019 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, về chủ động ứng phó với mưa lũ.
Các cơ quan thông tấn báo chí đưa tin cảnh báo mưa rông diện rộng và cảnh báo lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ngập úng tại các tỉnh Bắc Bộ.
Vâng, như vậy là diễn biến mưa lũ sạt lở đất.
Rông lốc vẫn còn diễn biến một cách phức tạp.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Tiếp tục theo dõi diễn biến thiên tai, thông tin tuyên truyền và phát thanh trên mạng.
Hướng dẫn người dân chủ động phòng tránh, thường xuyên báo cáo cập nhật tình hình.
Diễn biến về thiên tai về văn phòng thường trực.
Thưa quý vị và các bạn, những câu chuyện cổ tích thần tiên như là Sơn Tinh Thủy Tinh.
Hay là nàng tiên cá đã rất là quen thuộc với các em nhỏ. Và như là một món quà đặc biệt.
Để dành tặng các em nhỏ trong ngày Quốc tế Thiếu nhi.
Những câu chuyện cổ tích này đã được những nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ tái hiện.
Trong các vở dàn diễn một cách công phu, sáng tạo dựa trên cốt truyện gốc, kết hợp.
Với kỹ xảo nghệ thuật và các khán giả nhí, đó thực sự là những màn trình diễn ấn tượng.
Ngạc nhiên, hào hứng, thích thú là những cảm xúc của các bạn nhỏ khi theo dõi.
Vở diễn Giấc mơ của nàng tiên cá, thậm chí các bậc phụ huynh cũng bị cuốn hút.
Bởi những tình tiết đặc sắc của chương trình.
Bên cạnh những yếu tố vui nhộn, hài hước, vở diễn Giấc mơ của nàng tiên cá.
Truyền tải nhiều thông điệp ý nghĩa về theo đuổi ước mơ, về tình mẫu tử đến với các bạn nhỏ.
Con cảm thấy vở diễn hôm nay rất hay và hôm nay con đến đây rất là háo hức để xem.
Mình cảm thấy là vở diễn này rất là thú vị.
Bạn nhà mình thì mới có 3 tuổi thôi, thế nhưng mà cũng phần lớn là hiểu được toàn bộ cái câu chuyện đấy.
Và mặc dù là câu chuyện có một chút thay đổi, thế nhưng mà những người làm kịch bản.
Cũng như các diễn viên thì cũng biểu diễn rất là hay, lồng thêm rất là nhiều nhạc.
Cũng như các kỹ xảo khiến cho các bạn nhỏ rất là hào hứng.
Câu chuyện Nàng tiên cá được phóng tác mới mẻ, hấp dẫn, gần gũi với đời sống hiện đại.
Của các em thiếu nhi nhưng vẫn giữ được các yếu tố thần thoại của cốt truyện gốc.
Cả thế giới đại dương đã trở nên sống động thông qua một màn hình tạo hiệu ứng.
Thì trong vở Nàng Tiên Cá thì chúng tôi cũng có sử dụng cái hiệu ứng hình ảnh.
Hologram, tức là dùng cái màn chiếu 5D và thì các con có một cái cảm giác.
Ngồi xem như là ví dụ như là Nàng Tiên Cá là các con đang được ngồi trong lòng đại dương.
Hoặc là ví dụ những cái cảnh mà cá mập bơi ra thì các con cũng có được một cái cảm giác.
Như là cái con cá mập nó bơi vào phía mình.
Thì như thế thì trong một cái thời gian các con xem ở nhà hát, các con sẽ có rất là nhiều cảm xúc.
Và nó gây cái sự hấp dẫn cho các con.
Chúng tôi xây dựng được những cái vở diễn nó đúng với cái tâm sinh lý của các con.
Để khi các con đến xem thì thấy có mình ở trong đó.
Trong cái làm nghề thì chúng tôi cũng phải rất là tiết chế.
Ví dụ như năm nay sẽ đưa một cái kỹ thuật kỹ xảo này vào.
Xong lại để dành đến năm sau, để mỗi một cái chương trình thì đều có một cái mới.
Có những sự sáng tạo trong nghệ thuật và có những sự sáng tạo trong cái ứng dụng kỹ thuật hiện đại.
Vào với các cái chương trình ca mối nhạc của mình để tăng cường cái sự hấp dẫn đến với các con.
Qua khi các con thấy các con hấp dẫn rồi, các con được hấp dẫn bởi hình thức, bởi nội dung.
Thì lúc đó chúng ta truyền tải cái thông điệp mà mong muốn của chúng ta đến với các con.
Thì nó sẽ rất là nhanh và nó sẽ rất là hiệu quả.
Vở diễn Giấc mơ của nàng tiên cá nằm trong chuỗi chương trình nghệ thuật Bay lên những ước mơ.
Được trình diễn dịp Quốc tế Thiếu nhi cho đến hết hè năm 2019 là.
Sân chơi bổ ích lý thú dành cho các bạn nhỏ, đem các em tới gần hơn với các chương trình biểu diễn nghệ thuật đầy tính nhân văn.
Chắp cánh cho những ước mơ nghệ thuật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng nay, tiếp nối thành công của các năm qua với chủ đề xung kích rèn luyện.
Trưởng thành, chiến dịch Hoa Phượng Đỏ năm nay sẽ được diễn ra vào ngày 1 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Chiến dịch năm nay tập trung hướng về các hoạt động bảo vệ môi trường với các hoạt động cao điểm.
Ngày làm việc tốt bằng công trình phần việc cụ thể thiết thực.
Mỗi chiến sĩ tình nguyện trồng ít nhất 3 cây xanh và tham gia thực hiện gạch sinh thái bảo vệ môi trường.
Chuyển hóa điểm tồn động rác thành vườn hoa trên địa bàn thành phố.
Tích cực hưởng ứng cuộc vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Bên cạnh đó, chiến dịch còn tổ chức nhiều chương trình trải nghiệm thực tế cho các chiến sĩ tình nguyện trên địa bàn 24 quận huyện.
Qua các hoạt động trải nghiệm trong những môi trường làm việc chuyên nghiệp, có tính kỷ luật cao.
Sẽ giúp các bạn chiến sĩ tình nguyện Hoa Phượng Đỏ trưởng thành hơn và tích lũy thêm hành trang bước vào đời.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 6, Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở rộng.
Ghi hình để phạt nguội trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Và trước đó thì mô hình này đã được thí điểm ở các quận trung tâm của thành phố.
Và bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực, nâng cao được nhận thức của người dân.
Đội trạm cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Sẽ mở rộng tuần tra trên các tuyến đường trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Và thường xuyên xảy ra ủng tắc để ghi hình xe vi phạm làm căn cứ xử phạt.
Riêng đối với xe gắn máy thì tổ công tác sẽ tiến hành lập biên bản xử lý tại chỗ.
Việc ghi hình xe vi phạm trước đây chỉ áp dụng tại các quận trung tâm thành phố như quận 1, quận 3, quận 5.
Nay mở ra các quận huyện khác nhằm đảm bảo an toàn, nâng cao năng lực cưỡng chế của cảnh sát giao thông.
Hạn chế mâu thuẫn cự cãi giữa người vi phạm với lực lượng chức năng.
Khi xác minh được hành vi sai phạm, phần mềm sẽ trích xuất danh tính chủ phương tiện.
Sau đó gửi thông báo xử phạt đến từng địa phương nơi chủ phương tiện đăng ký xe để xử lý.
Nếu ai không chấp hành nộp phạt, lực lượng chức năng sẽ không cấp và đổi mới giấy tờ cho các trường hợp này.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả heo châu Phi trên cả nước.
Ngày hôm nay, ngày 1 tháng 6, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm.
Đã ký quyết định thành lập hai chốt kiểm dịch động vật tạm thời được thực hiện các giải pháp cấp bách.
Và chống dịch động vật trên địa bàn của thành phố.
Theo kế hoạch, chốt kiểm dịch động vật thứ nhất được đặt ở cầu Kỳ Hà 1, gần trạm thu phí cầu Phú Mỹ.
Đây là cửa ngõ vận chuyển động vật ra vào cảng Cát Lái và đi các quận huyện nội thành.
Chốt thứ hai được đặt trên quốc lộ 22, ấp Mây Trắng, xã Phước Thạnh, huyện Củ Chi.
Chốt này ngăn chặn dịch bệnh từ khu vực Tây Ninh, Bình Dương, Củ Chi vào trung tâm thành phố.
Thành viên tổ công tác sẽ thường xuyên kiểm tra hồ sơ, giấy tờ, tình trạng vệ sinh của các xe chở động vật.
Và tiến hành khử trùng tiêu độc các phương tiện, sản phẩm động vật đi qua chốt kiểm dịch.
Hai chốt này sẽ phối hợp với các trạm kiểm dịch thú y trên toàn thành phố để trực 24 trên 7.
Và chỉ dừng hoạt động khi tình hình dịch bệnh ổn định, không còn nguy cơ lây lan.
Thưa quý vị, vào sáng nay, lễ phát động chiến dịch tiêu dùng sản phẩm xanh lần thứ 9 năm 2022.
Đã diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của hơn 1.000 tình nguyện viên và các bạn trẻ, đây là chương trình do báo Sài Gòn Giải Phóng.
Phối hợp cùng với Sở Công Thương, Sở Tài nguyên Môi trường và Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm, Sài Gòn Cổ ấp thực hiện.
Trong thời gian diễn ra chiến dịch, các tình nguyện viên sẽ đến từng khu dân cư trên địa bàn tp hcm.
Để tuyên truyền và giúp cộng đồng xác định sản phẩm thân thiện với môi trường.
Riêng tại các hệ thống siêu thị sẽ thực hiện trưng bày các sản phẩm xanh kết hợp với giảm giá khuyến mại để hỗ trợ cộng đồng tiếp cận các mặt hàng này.
Cụ thể, tại các hệ thống siêu thị Sài Gòn Co-op sẽ giảm giá đến 40% cho hơn 10.000 sản phẩm thân thiện với môi trường.
Tặng hàng chục ngàn phiếu mua hàng cho khách hàng khi mua các sản phẩm xanh.
Ghi nhận thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh, xu hướng tiêu dùng xanh bắt đầu phát triển trong thời gian gần đây.
Nhất là khi người tiêu dùng đã và đang tăng cường tìm đến tiêu thụ những sản phẩm hữu cơ có nguồn gốc tự nhiên.
Sản phẩm đạt chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm hay động thái tẩy chay sử dụng sản phẩm của các doanh nghiệp gây ô nhiễm môi trường.
Khi doanh nghiệp bị người dân tố cáo hoặc bị các cơ quan chức năng công bố.
Đây là những tín hiệu tích cực dự báo cho phong trào tiêu dùng xanh sẽ phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Thưa quý vị, câu chuyện mua nhà cũng như là căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh để an cư lạc nghiệp chưa bao giờ ngưng nóng.
Khi mà tỷ lệ người trẻ và người nhập cư đến với thành phố ngày một nhiều hơn.
Và ước mơ mua được một căn nhà vừa túi tiền sẽ là xa vời khi mà hiện nay ở nhiều nơi của thành phố Hồ Chí Minh giá nhà đất đã bị thổi phồng lên.
Khiến cho người dân vô cùng gặp khó khăn và nhất là các cán bộ công nhân viên và người lao động nhập cư.
Làm việc văn phòng và có thu nhập tạm gọi là trung bình khá với mức sống.
Tại tp hcm, nhưng anh Khoa phải chật vật tìm mua căn hộ giá rẻ suốt gần một năm nay.
Chia sẻ với chúng tôi, anh Khoa cho biết quá trình tìm kiếm nhà khoảng 1 tỷ đồng tại tp hcm không ít gian nan.
Bởi thời điểm tích lũy tiền rồi xác định mua nhà tới thời điểm chọn được giá nhà đã tăng hơn 10%.
Và thị trường cũng không có nhiều dự án nhà giá rẻ để lựa chọn.
Thì mình rất lo lắng về vấn đề này, tại vì rất nhiều người có nhu cầu tìm nhà cửa.
Những người có thu nhập cũng trung bình như mình thôi thì thật sự khó để tìm được một căn nhà như ý.
Khá hơn anh Khoa, chị Biên không giấu được nỗi vui mừng khi mua được căn hộ với diện tích khoảng 40 m hai.
có giá hơn 900 triệu đồng tại quận mười hai.
Để mua được căn nhà có diện tích nhỏ và vừa túi tiền này, chị Biên phải mất nhiều thời gian và công sức tìm kiếm.
Lựa chọn mua con này thì chị cũng thấy rất là may.
Trong cái thời điểm đó là chị tìm được và mua được để mà 900 mà hiện tại đến thời điểm bây giờ thì chị tin chắc rằng là.
Khó mua tại vì chị cũng tham khảo một số nhưng mà thị trường bất động sản bây giờ chắc là nó sẽ cao hơn.
Cái diện tích nhỏ thì chắc là cũng khó mua hơn.
Theo báo cáo của một chuyên trang bất động sản uy tín, giá căn hộ tại tp hcm tăng trung bình mỗi năm từ 12 đến 15%.
Đặc biệt là sau các cơn sốt đất ảo ở các quận huyện vùng ven như quận 9, quận 12, Thủ Đức, Bình Tân, Bình Chánh.
Càng làm mặt bằng chung giá nhà đất tăng cao.
Chưa kể hiện không có gói vay vốn nào áp dụng mức lãi suất ưu đãi dành cho các đối tượng là người trẻ.
Người có thu nhập trung bình khá hay trung bình thấp mua nhà.
Trước đó thì em thấy là cái chính sách 30.000 tỷ thì nó khá là hay, nhưng mà không biết là đã lâu rồi thì nó không có trở lại.
Thì không biết là nó sẽ có dịp nào đó để quay lại với lại tới tay người lao động hay không.
Nếu mà không ngoài những cái sự giúp đỡ của gia đình hay là của một cái chính sách nào đó của nhà nước thì rất khó.
Thì tụi em có một căn nhà ở thành phố.
Bằng chứng là năm 2018 thì chỉ có 2% thị phần của thành phố Hồ Chí Minh là nhà giá rẻ.
Và tôi nghĩ rằng đến năm 2019 và những năm sau sẽ là con số 0 nếu không có một sự vào cuộc quyết liệt của hệ thống chính quyền.
Các chuyên gia bất động sản nhận định nếu không có sự hỗ trợ vốn từ gia đình hay lãi suất thấp từ ngân hàng.
Thì để sở hữu được nhà tại tp hcm đối với những người lao động có thu nhập trung bình thấp.
Sẽ là câu chuyện dài và trở thành vấn đề bất cập của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Tổ chức lễ phát động tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, tháng hành động vì môi trường.
hưởng ứng ngày đại dương thế giới và ngày môi trường thế giới năm hai nghìn mười chín
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dự và chỉ đạo tại buổi lễ.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam với nhiều hoạt động có ý nghĩa như trồng rừng ngập mặn.
Chống sạt lở ven biển, hoạt động thanh niên với phong trào chống rác thải nhựa.
Khởi công nhà máy xử lý rác thải Bạc Liêu, trưng bày tranh ảnh về bảo vệ môi trường.
Và phát triển kinh tế vùng đồng bằng sông Cửu Long, khởi công xây dựng nhà máy điện gió.
Hội nghị về đầu tư cho thương hiệu biển Việt Nam.
Qua đó tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và các thông điệp của Liên Hợp Quốc về bảo vệ môi trường, bảo vệ biển đảo quê hương.
Đến các cấp các ngành và cộng đồng, tạo tính lan tỏa, góp phần nâng cao nhận thức.
Về bảo vệ môi trường, chủ quyền biển đảo quê hương cho toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh ý nghĩa.
Tầm quan trọng của tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, đồng thời đưa ra một số chiến lược tổng thể toàn diện.
Làm nền tảng cho việc phát triển kinh tế biển, quản lý biển, hải đảo của nước ta trong thời gian tới.
Đặc biệt chú trọng những khâu đột phá quan trọng và các nhiệm vụ giải pháp vừa mang tính chiến lược.
Vừa mang tính cụ thể để đạt được các mục tiêu đề ra.
Hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6 và tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2000.
Lực lượng Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động phong phú thiết thực.
Lễ phát động hưởng ứng được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phối hợp với Cục Y tế Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh và Ủy ban nhân dân huyện Vân Đồn.
Tổ chức vào sáng ngày hôm qua tại xã đảo Minh Châu, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Minh Châu là một xã đảo thuộc huyện đảo Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Với vẻ đẹp thiên nhiên ban tặng, Minh Châu đã và đang thu hút khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.
Và việc phải đối mặt với nguy cơ ô nhiễm bởi rác thải sinh hoạt.
Cũng như rác thải của các tổ chức cá nhân kinh doanh du lịch cũng đang là thách thức đối với Minh Châu.
Cục Cảnh sát Môi trường và Cục Y tế Bộ Công an lựa chọn xã đảo Minh Châu tổ chức lễ phát động.
Cũng là một phần nâng cao nhận thức của bà con trong việc giữ gìn môi trường biển.
cục cảnh sát môi trường và cục y tế bộ công an lựa chọn xã đảo minh châu tổ chức lễ phát động
Lễ phát động đã thu hút sự tham gia của hơn 500 người.
Bao gồm đông đảo cán bộ, chiến sĩ và người dân cùng các em học sinh xã đảo Minh Châu.
Ngay sau khi kết thúc lễ phát động, hàng trăm đại biểu và người dân địa phương.
Đã tham gia các hoạt động thiết thực, ý nghĩa như thu gom rác tại bãi biển.
Trồng cây xanh, tặng thùng đựng rác, tặng túi vải thay thế túi ni lông gây hại cho môi trường.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền, kêu gọi cán bộ chiến sĩ và vận động người dân bảo vệ môi trường biển đảo quê hương.
Hàng năm cứ đến ngày môi trường thế giới thì đều tổ chức các lễ phát động, các hoạt động trồng cây.
Thu dọn rác ở bãi biển. Và đặc biệt đây là Cục Y tế đang có chương trình là trang bị các cái túi tái chế không phải ni lông.
Qua cái địa điểm mình đến để phát động.
Các cán bộ chiến sĩ cũng như là các đoàn viên thanh niên của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã tổ chức ra quân và tham gia các.
Hoạt động thiết thực để nhằm bảo.
Vệ môi trường, giúp tăng cường cái nhận thức của người dân cũng như là các doanh nghiệp xung quanh sử dụng cái nguồn lợi từ biển đảo.
Cũng trong dịp này, ban tổ chức tặng quà lưu niệm cho Ủy ban nhân dân xã Minh Châu.
Trao các phần quà cho 15 gia đình chính sách và 15 cháu học sinh nghèo vượt khó, học giỏi của địa phương.
Đây là một trong chuỗi hoạt động hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng.
Năm tháng 6 và tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2019 của lực lượng công an nhân dân.
Bằng những việc làm cụ thể, lực lượng Công an Nhân dân một lần nữa khẳng định quyết tâm to lớn.
Cùng cam kết bảo vệ môi trường nói chung, biển và hải đảo nói riêng.
Từ đó phát huy thế mạnh của biển đảo để phát triển kinh tế.
Đồng thời bảo tồn và giữ gìn những giá trị to lớn mà biển và đại dương mang lại.